Thực hiện nghị quyết số 46 của Chính phủ, trong đó có giải pháp khắc phục tình trạng khan hiếm cát xây dựng.
Ở một số địa phương và giải pháp sản xuất vật liệu thay thế cát tự nhiên.
Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã có văn bản chỉ đạo các sở, ban ngành, địa phương hạn chế sử dụng các vật liệu xây dựng.
Thông thường đủ tiêu chuẩn để san lấp mặt bằng các công trình.
Theo đó, các huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Phú Yên phải quản lý chặt chẽ nguồn khoáng sản cát trên địa bàn.
Khi đưa vào công trình sử dụng. Tuyệt đối không sử dụng loại cát đổ bê tông, xây tô để san lấp mặt bằng.
nền công trình và sử dụng không hợp lý nguồn khoáng sản này.
Trong quá trình thẩm định hồ sơ thiết kế, dự toán, các sở ban ngành và các phòng chuyên môn cấp huyện.
Phải kiểm tra chặt chẽ nguồn vật liệu cát đưa vào công trình, không thẩm định hoặc từ chối thẩm định.
Đối với các công trình sử dụng cát đổ bê tông, xây tô để săn lấp mặt bằng nền công trình.
Trước đó, từ cuối năm 2016, tỉnh Phú Yên cho phép Tổng công ty Thành Trung bơm hút gần 1,1 triệu mét khối cát.
Ở hạ lưu sông Đà Rằng để san lấp mặt bằng dự án khu đô thị Nam Tuy Hòa có quy mô tổng diện tích 394,6 ha.
Dân số từ 30.000 đến 40.000 người, tổng vốn đầu tư khoảng 2.754 tỷ đồng.
Sự việc được báo chí phản ánh vì lãng phí tài nguyên cát và có nguy cơ ảnh hưởng đến dòng chảy hạ lưu sông Đà Rằng.